Ngày 12 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng thống Cộng hòa Belarus Alexander Lukashenko.
Tại cuộc hội kiến, Tổng thống Belarus và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đều cho rằng.
Hai bên cần thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại song phương ngang tầm quan hệ chính trị.
Đặt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại lên 500 triệu đô la Mỹ.
Hiện nay lượng khách du lịch Belarus đến Việt Nam đang tăng nhanh.
Từ sau khi Việt Nam miễn thị thực cho công dân Belarus.
Về tình hình Biển Đông, Việt Nam mong Belarus trên cơ sở quan hệ tốt đẹp.
Ủng hộ lập trường nguyên tắc của Việt Nam và ASEAN là giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Có nội dung thực chất, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Về vấn đề này, Tổng thống Alexander Lukashenko cho rằng Belarus luôn ủng hộ.
Việc giải quyết mọi tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.